Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết, do ảnh hưởng của cơn bão số 5 gây mưa lớn dẫn đến tình trạng sạt lở nghiêm trọng tại tuyến đường DT 6.
Đây là tuyến đường huyết mạch nối từ đường Hồ Chí Minh lên cửa khẩu phụ Tây Giang Quảng Nam, Ca Lương của Lào.
Hiện tại thì do sạt lở đường nên 4 xã vùng biên giới của huyện Tây Giang vẫn bị cô lập hoàn toàn.
Mưa lớn đã làm tuyến đường dt 606 bị sạt lở tại nhiều điểm.
Với khối lượng đất đá bị sạt lở lên đến hơn 300.000 mét khối. Ngoài ra, các tuyến đường liên xã liên thôn cũng bị sạt lở.
Do tuyến đường DT 606 bị sạt lở nặng nên việc đi lại lên tuyến biên giới bị ách tắc, hiện 4 xã ở vùng cao của huyện vẫn còn bị cô lập.
Thống kê sơ bộ ban đầu, toàn huyện có gần 50 ngôi nhà dân bị ngập lụt, hơn 100 hectare diện tích lúa hè thu bị ngập úng do lũ.
Hàng chục con trâu bò bị cuốn trôi, hơn 10 ao cá bị vỡ, khoảng 10 hectare đất lâm nghiệp bị sạt lở nghiêm trọng.
Ước tính tổng thiệt hại do bão số 5 gây ra khoảng hơn 173 tỷ đồng.
Ngay sau bão, huyện Tây Giang đã huy động lực lượng phương tiện tập trung khắc phục các điểm sạt lở.
Đến nay đã thực hiện thông tuyến từ đường Hồ Chí Minh đến trung tâm huyện và đang huy động lực lượng để thông các tuyến còn lại.
Nhất là tuyến đường huyết mạch lên bốn xã vùng cao biên giới.